Tại Tuyên Quang, nhằm ngăn chặn và đảm bảo cho hoạt động khai thác khoáng sản theo đúng quy định của pháp luật.
Tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành thanh kiểm tra và xử phạt nhiều trường hợp vi phạm về tài nguyên khoáng sản.
Điển hình nhất, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang phát hiện công ty cổ phần xuất nhập khẩu và đầu tư Hòa An.
Đang khai thác tận thu khoáng sản trong khi chưa hoàn thiện hồ sơ cấp phép theo quy định của pháp luật.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang đã có văn bản dừng toàn bộ hoạt động khai thác của công ty này.
Tỉnh Tuyên Quang cũng đang chỉ đạo các cơ quan, các ngành chức năng tăng cường công tác kiểm tra.
Ra soát, kiểm soát tình hình hoạt động khai thác khoáng sản, giải tỏa các tụ điểm khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về tài nguyên và môi trường.
Nhằm nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành và nhân dân về ý nghĩa và tầm quan trọng của tài nguyên đất, tài nguyên khoáng sản và môi trường.